Vụ va chạm khiến tàu Hải Thành 26 BLC bị chìm cách Vũng Tàu khoảng 44 hải lý, làm 9 thuyền viên trên tàu mất tích.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải Trương Quang Nghĩa đã có mặt tại Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Trung tâm 3 để nghe báo cáo và trực tiếp chỉ đạo công tác tìm kiếm cứu nạn.
Theo Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam, tại hiện trường đang có 5 tàu cứu nạn dưới sự chỉ đạo của tàu SAR 413 đang nỗ lực tìm kiếm.
Tàu quét Trần Đại Nghĩa, tàu 888 của lực lượng hải quân có khả năng quét tới độ sâu 1.000 mét cũng đã ra hiện trường để phục vụ công tác tìm kiếm.
Sau khi nghe ý kiến của các cơ quan chức năng, Bộ trưởng Giao thông Vận tải đã yêu cầu các lực lượng tìm kiếm cần nỗ lực và khẩn trương hơn nữa trong công tác tìm kiếm.
Đồng thời hy vọng khi tàu 888 có mặt sẽ nhanh chóng xác định được vị trí của tàu Hải Thành 26 BLC.
Theo lời khai của các thuyền viên được cứu, thì thời điểm tàu chìm có 5 người trên bong, trong đó có 2 thuyền viên được cứu, 6 thuyền viên còn lại ở bên trong tàu.
Khi tàu bị chìm, 5 thuyền viên trên bong bị đánh rơi xuống biển, 6 người còn lại có thể còn mắc lại bên trong.
Lực lượng cứu nạn sẽ triển khai hai hướng tìm kiếm, tìm cả trên mặt biển và dưới đáy biển.
Trước đó, 21 giờ cùng ngày, tàu SAR 272 đã đưa hai người bị nạn vào bờ. Hiện sức khỏe của hai thuyền viên này đã bình phục.